Phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án Hà Văn Thắm cùng 50 bị cáo trong vụ đại án tham ô tài sản.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước, vi phạm quy định về cho vay xảy ra tại ngân hàng Ocean Bank.
Đã bước sang ngày làm việc thứ bảy.
Phiên tòa tiếp tục phần xét hỏi với nhóm bị cáo có liên quan đến hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Để chiếm đoạt 69 tỷ đồng thông qua công ty BSC.
Trong phiên xét hỏi, bị cáo Phạm Hoàng Giang, nguyên tổng giám đốc công ty BSC.
Cũng khai nhận không biết gì về những việc làm sai trái của Ocean Bank.
Bị cáo Nguyễn Xuân Sơn, nguyên Tổng giám đốc Ocean Bank, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Phủ nhận cáo buộc về tội danh lạm dụng chức vụ, quyền hạn, chiếm đoạt tài sản và các khoản tiền chuyển cho Ninh Văn Quỳnh.
Sau khi nhận từ Hà Văn Thắm là để nhờ đối ngoại.
Tuy nhiên, nguyên kế toán trưởng, Phó Giám đốc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam Ninh Văn Quỳnh đã thay đổi lời khai trước đó.
Và thừa nhận đã được Nguyễn Xuân Sơn đưa cho tất cả 20 tỷ từ năm 2009 đến năm 2013.
Số tiền được biếu riêng này đã được ông Quỳnh chi vào việc cá nhân.
Trước đó hôm 5 tháng 9, tòa cũng cho triệu tập một số lãnh đạo của Liên doanh Dầu khí Việt Nga.
Vietso Petro để điều tra về các khoản chăm sóc khách hàng và tiền lãi ngoài từ Ocean Bank.
Tại các phiên xét hỏi, bị cáo Hà Văn Thắm đều đề nghị hội đồng xét xử.
Xem xét lại cáo buộc các nhân viên của mình tại Ocean Bank.
Và Hà Văn Thắm luôn tin tưởng Nguyễn Xuân Sơn.
Không tham ô hay chiếm đoạt tài sản.
Ngày mai ngày 8 tháng 9, hội đồng xét xử tiếp tục làm việc.